vấn đề đặt ra là những kế hoạch và dự án khổng lồ mà dubai đã và sẽ thực hiện liệu có phải là việt vong

Hàng trăm tỷ đô la. Nếu châu Âu và Bắc Mỹ được coi là những khu vực đi đầu trên thế giới trong việc phát triển các dự án thành phố thông minh.
Thì châu Á và Trung Đông là những nơi có tốc độ phát triển nhanh nhất trong lĩnh vực này.
Tại Trung Quốc, chỉ trong năm nay đã có hơn 500 thành phố đề xuất dịch chuyển mô hình thành các thành phố thông minh.
Còn tại Ấn Độ, chính phủ nước này cũng đã đưa ra kế hoạch đầy tham vọng xây dựng 100 thành phố thông minh vào năm 2020.
Bên cạnh đó, còn hàng loạt dự án thành phố thông minh đáng chú ý khác.
Đang được triển khai tại Singapore, Hàn Quốc và mới đây nhất là tại Trung Đông với các thành phố Masdar và Neom.
Kể từ khi Dubai bắt đầu triển khai xây dựng thành phố thông minh, sau 12 năm tiết kiệm được khoảng 1,3 tỷ đô la Mỹ.
Điều này đồng nghĩa cứ một đồng Dubai bỏ ra để xây dựng thành phố thông minh trong những năm qua đã tiết kiệm được 5,6 đồng.
Trong vòng 5 năm tới, thị trường đô thị thông minh sẽ tăng trưởng từ 400 tỷ đến 1,5 ngàn tỷ usd.
Giúp Dubai trở thành thánh địa của đổi mới sáng tạo và các tiến bộ công nghệ trong mọi lĩnh vực.
Các lĩnh vực được hưởng lợi có thể kể đến như việc rút giảm được nguồn nhân lực tại các trụ sở hành chính công.
Hầu như mọi thủ tục hành chính hiện nay đều có thể thực hiện được qua một ứng dụng trên điện thoại thông minh.
Các thiết bị thông minh cũng đang giúp Dubai tiết kiệm đến 60% lượng nước cho tưới tiêu.
Một tài nguyên vô cùng quý giá trên những vùng đất sa mạc, đó là cái lợi trước mắt.
Về lâu dài, nền kinh tế vốn phụ thuộc vào dầu mỏ của UAE sẽ dịch chuyển theo hướng xanh và bền vững trên nền tảng công nghệ thông minh.
Chiến lược xây dựng thành phố thông minh của Dubai đang được nhiều chuyên gia đánh giá rằng tầm nhìn và tham vọng thì vô cùng lớn.
Nhưng lộ trình triển khai lại ở những lĩnh vực rất thực tế và mang lại lợi ích ngay tức thì.